Mặc dù Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu người dân không di chuyển khỏi nơi cư trú.
Ai ở đâu, ở đấy từ sau ngày 31 tháng 7 tới khi hết giãn cách đối với các tỉnh.
Thành phố đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16.
Tuy nhiên, do hành trình rời khỏi các địa phương của người dân đã diễn ra trước khi có công điện.
Vì vậy mà 2 ngày qua, dòng người từ các tỉnh thành phía Nam về quê vẫn rất đông.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng công an cùng với các cấp các ngành đã và đang nỗ lực.
Tận dụng tối đa mọi nguồn lực để hỗ trợ giúp đỡ người dân trong hành trình trở về quê hương.
Đồng thời vừa phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch, không để dịch lây lan trên địa bàn.
Chiều ngày 1 tháng 8, chốt kiểm soát số 5 thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ven đường có rất đông người dân đang dừng chân nghỉ tạm trong các lều bạt được dựng sẵn.
Tại đây đều đã chuẩn bị bánh, sữa, nước suối và cơm để người dân thoải mái lấy và sử dụng theo nhu cầu.
Được biết, những phần ăn thức uống này đều do nhiều nhóm từ thiện trên địa bàn huyện Phú Lộc chuẩn bị hỗ trợ bà con. Là vì mình thấy xót xa mà thương quá, nói chung là thực sự là thấy rất là thương. Đặc biệt là em ở mặt ở dưới đường, ngày nào cũng thấy đoàn xe đi ra là em với mẹ là cứ thấy là nói chung là ứa nước mắt luôn. Thì hiện tại giờ chứ thì cũng giống như tất cả bà con ở đây, trong nhóm tụi anh thì cũng có nhiều.
Về được thì mình nghĩ ở nơi này mình giúp cho bà con đi về thì ở nơi đâu đó con cháu mình chưa về được thì sẽ có những người khác giúp.
Không chỉ hỗ trợ lương thực thực phẩm, các phương tiện dừng tại chốt còn được lực lượng cảnh sát giao thông và người dân địa phương hỗ trợ đổ xăng miễn phí.
Bên cạnh việc giúp đỡ bà con, lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát y tế còn chú trọng làm sao để vừa hỗ trợ giúp đỡ được người dân, vừa bảo đảm phòng chống dịch hiệu quả.
Trong những ngày qua thì những lượng người ở đây đến đây thì chúng tôi hướng dẫn cho bà con.
Đối với công dân tỉnh Thừa Thiên Huế thì chúng tôi hướng dẫn vào.
Khai báo y tế để cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với những công dân qua địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế thì chúng tôi hướng dẫn vào khai báo y tế cho người dân.
Nghỉ ngơi, sau đó thì chúng tôi cho người dân tiếp tục xuất phát hành trình về quê hương.
Sau khi tạo điều kiện cho những người dân đã rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh trước khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ về quê an toàn.
Lực lượng công an Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục công tác kiểm soát nghiêm ngặt lượng người qua địa bàn theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Tất cả để đảm bảo dịch bệnh.
Không lây lan ra cộng đồng, từ đó góp phần sớm đẩy lùi dịch bệnh.